Công an tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 45 triệu đồng.
Đối với 5 đối tượng vì tung thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Về tình hình dịch COVID-19 gây hoang mang dư luận.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi tung thông tin sai sự thật.
Và cam kết không tái phạm.
Theo Sở Y tế tỉnh Phú Yên, đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh chưa ghi nhận.
Trường hợp nghi nhiễm dịch covid mười chín.
Ngành y tế tỉnh đã thiết lập các đội phản ứng nhanh, đường dây nóng.
Tiếp nhận thông tin về tình hình dịch bệnh, tăng cường tuyên truyền cảnh báo.
Cho người dân các biện pháp phòng chống dịch, hiểu đúng và không nghe theo tin đồn thất thiệt.